Thông tin mới do Bộ Tư lệnh Thủ đô cung cấp, hôm nay ngày 10 tháng 3 sẽ tổ chức đưa 1.893 người từ khu cách ly tập trung trở về nhà do những người này đã hết hạn cách ly.
Ngoài ra, 28 người Hàn Quốc đã hết hạn cách ly cũng sẽ được làm thủ tục để trở về nước trong đợt này.